Tại thành phố Đà Nẵng, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Ủy ban nhân dân thành phố và Tổ chức Bảo tồn Thiên nhiên Quốc tế đã tổ chức hội nghị.
Giải pháp nâng cao hiệu quả quản lý hệ thống khu bảo tồn biển Việt Nam nhằm phát triển bền vững kinh tế biển gắn với tăng trưởng xanh.
Sau gần 10 năm triển khai nghị quyết 742 của Thủ tướng Chính phủ, ngành thủy sản Việt Nam năm 2018 với tổng sản lượng đạt khoảng 7,75 triệu tấn.
Kim ngạch xuất khẩu đạt 9 tỷ đô la Mỹ. Tuy nhiên, việc triển khai quy hoạch, đưa vào hoạt động các khu bảo tồn biển còn chậm so với mục tiêu đề ra.
Nguyên nhân chủ yếu do kinh phí cấp cho công tác bảo tồn biển còn hạn chế, hệ thống các quy định liên quan đến quản lý bảo tồn biển còn có sự thiếu đồng bộ.
Sự phối hợp giữa các bộ ngành địa phương còn chưa được chủ động, thống nhất, một số địa phương chưa thực sự quan tâm, đầu tư đối với công tác bảo tồn biển.
Để đạt được những kết quả tốt trong thiết lập quản lý hệ thống khu bảo tồn biển thời gian tới.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn yêu cầu Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố ven biển, các đơn vị thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Xem đây là nhiệm vụ chính trị quan trọng nên tập trung chỉ đạo thực hiện.